Xin chào quý vị khán giả, chào buổi sớm cuối tuần.
Và ngày hôm nay chắc hẳn là ai cũng cảm thấy được thong dong hơn các buổi sáng thường ngày phải không ạ?
Sẽ càng vui và trọn vẹn hơn nếu như chúng ta được tụ họp ăn bữa sáng hay là nhâm nhi cốc cà phê bên bạn bè hay là người thân.
Vâng ạ, thời tiết ngày hôm nay thì Bắc Bộ đã giảm mưa và trong đó thì Bắc Trung Bộ lại trở về phía Nam thì xuất hiện mưa về chiều ở nhiều khu vực.
Nhìn chung là oi nóng, ban ngày nắng nhiều thì vẫn là thời tiết chủ đạo ở cả ba miền trong ngày hôm nay.
Thời tiết oi nóng, các em nhỏ đang nghỉ hè thì lại thường rủ nhau đi bơi lội, vui chơi tại các sông suối ao hồ.
Vì vậy mà các bậc phụ huynh cần phải hết sức chú ý dặn dò cảnh báo các con.
Vâng, rất nhiều sự việc đáng tiếc đã xảy ra và việc học bơi lội hay là học thêm nhiều kỹ năng sống khác ngay trong hè này cũng là một gợi ý khá là thú vị phải không ạ?